Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội.
Thưa quý vị, tối ngày 14 tháng 3, Hà Nội ghi nhận 27.833 ca mắc mới, giảm hơn 1.400 ca so với ngày hôm qua.
Trong đó quận Sóc Sơn đứng đầu với hơn 1.700 ca mắc mới.
Sở Y tế Hà Nội tối 14 tháng 3 thông báo, trong 24 giờ qua, thành phố ghi nhận 27.833 ca mắc COVID-19 mới, giảm 1.500 ca so với hôm qua.
Đây là ngày thứ ba liên tiếp số ca mắc mới mỗi ngày ở Hà Nội giảm.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Sóc Sơn 1.739, Đông Anh 1.701, Hoài Đức 1.636, Hoàng Mai 1.595, Long Biên 1.
Hà Nội có 536.826 ca đang điều trị theo dõi, trong đó có hơn 532.000 người theo dõi cách ly tại nhà, chiếm hơn 99%.
Hơn 430 người tự cách ly tại cơ sở thu dung điều trị của thành phố và của các quận huyện thị xã.
Có 3.972 người điều trị tại các bệnh viện tầng 2, tầng 3 của thành phố và 360 ca điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Như vậy, số ca nhập viện ở Hà Nội chỉ chiếm 0,8%.
Tổng số ca dương tính đang điều trị, theo dõi trên toàn thành phố.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 14 tháng 3 năm 2021.
Tình hình dịch COVID-19, thông tin các ca nhiễm mới, tính từ 16 giờ ngày 13 tháng 3 đến 16 giờ ngày 14 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 161.262 ca nhiễm mới.
Trong đó 15 ca nhập cảnh, 161.247 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 5.706 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố, có 113.084 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội.
29 833, Nghệ An 10 389, Bắc Ninh 7 471, Phú Thọ 6 997, Thái Nguyên 4 979, Hưng Yên 4 840, Hòa Bình 4 675, Hải Dương 4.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
Nam 2.295, Ninh Bình 2.231, Lai Châu 2.217, Bình Phước 2.187, Cao Bằng 2.163, Thành phố Hồ Chí Minh 2.159, Bến Tre 2.091, Lâm Đồng 1.949, Hải Phòng 1.886, Đắk Nông 1.836, Quảng Trị 1.786, Bình Dương.
1.689, Bắc Cạn 1.341, Tây Ninh 1.290, Đà Nẵng 1.235, Khánh Hòa 1.158, Trà Vinh 1.074, Phú Yên 1.035, Thanh Hóa 940, Bà Rịa Vũng Tàu 909, Hà Tĩnh 887, Vĩnh Long 824, Bình Thuận 622, Quảng Ngãi 589, Kon Tum 391, Quảng Nam 347, Thừa Thiên Huế 2.
Bạc Liêu 285, Kiên Giang 132, Đồng Nai 128, An Giang 117, Long An 108, Cần Thơ 94, Ninh Thuận 75, Đồng Tháp 71, Hậu Giang 31, Sóc Trăng 30, Tiền Giang 18.
Ngày 14 tháng 3, Sở Y tế Quảng Ninh đăng ký bổ sung 32.400 ca, Sở Y tế Thái Bình đăng ký bổ sung 30.000 ca, Sở Y tế Vĩnh Phúc đăng ký bổ sung 25.112.
Sở Y tế Lào Cai đăng ký bổ sung 16.016 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Đắk Lắk giảm 3.925 ca, Hà Giang giảm 1.911 ca, Bình Dương giảm 1.162
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.

So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN.